Những ngày này, người dân tại các huyện Định Quán, Tân Phú của tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục khắc phục hậu quả do trận lũ lịch sử vừa qua gây ra.
Lực lượng vũ trang các địa phương đang sát cánh cùng người dân dọn dẹp nhà cửa, khôi phục lại sản xuất.
Sau hơn 3 ngày phải di rời do nước ngập, cũng như 145 hộ khác trong ấp Hòa Hiệp, xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Chị Lê Thị Ngọc đã quay trở về gia đình tiến hành dọn dẹp, lau chùi nhà cửa do đợt lũ gây ra.
Tuy nhiên, khó khăn lúc này với chị cũng như nhiều hộ dân khác tại địa phương là nguồn nước sạch để sử dụng.
Sau khi mà di dời đi thì khi về nhà thì em thấy tài sản trong nhà thì nói chung là cũng còn nguyên vẹn là cũng rất là mừng.
Chỉ có điều là bây giờ là có cái nguồn nước xài là do nó ngập quá nên nó còn bùn đen á, là chưa có xài được nha.
Trong khi đó, để giúp các hộ nuôi cá bè bị thiệt hại nặng nề trong đợt lũ gây ra.
Trong những ngày qua, hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Đồng Nai đã đồng hành cùng người nuôi cá dọn dẹp bè nuôi.
Bảo đảm vệ sinh môi trường để có thể sớm khôi phục sản xuất.
Công an huyện, quân sự huyện đã kết hợp giải quyết cứu hộ cứu nạn cho các bà con được lên các cái vị trí mà an toàn về tài sản cũng như người.
Cho đến ngày hôm nay thì cái lực lượng cũng rất là mệt mỏi rồi, nhưng hôm nay cũng vẫn tiếp tục huy động gần 50 anh em.
Trong đó có quân sự.
Công an xã, rồi dân phòng và lực lượng tự quản của các ấp nó vẫn tiếp tục vớt các cá chết của bà con nên hỗ trợ cho bà con lên để phần nào thu hồi cái tài sản cho bà con.
Hiện nay nước lũ trên sông Đồng Nai đã giảm mạnh, cấp ủy chính quyền và lực lượng vũ trang các huyện Định Quán, Tân Phú đang tiếp tục hỗ trợ người dân quay về nơi ở cũ.
Khắc phục và sửa chữa những nhà bè bị hư hỏng để sớm ổn định cuộc sống.